Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 11 đối tượng liên quan tại trung tâm đăng kiểm 6004G ở phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi nhận và đưa hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Lương Minh Tú, đăng kiểm viên, giám đốc trung tâm đăng kiểm 6004G.
Lê Văn Lộc, Lê Sơn Tuyền, Phạm Phú Giáo, Phan Hữu Lương, Lê Khánh Phương, Trần Đức Duy, Đào Minh Hiển.
Nguyễn Thanh Hải đều đang là đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm của trung tâm đăng kiểm cùng với hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Võ Trí Giang.
Nhân viên trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T ở phường Tân Tiến, tp Biên Hòa và Lê Tiến Trung, giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang ở khu phố 1 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ. Bước đầu xác định từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022.
Các đối tượng đã nhận số tiền hối lộ lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trong đó riêng đối tượng Lương Minh Tú thừa nhận đã nhận số tiền hối lộ khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Trong khi đó, vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Thái Bình, Công an huyện Đông Hưng đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng về hành vi nhận hối lộ tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701G và 1702G.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lưu Quang Hải, giám đốc trung tâm đăng kiểm, Bùi Ngọc Diệp, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Tô Hồng Dương, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701G về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Viễn, Nguyễn Văn Kính, Bùi Văn Tưởng, Nguyễn Tiến Uy và Tạ Văn Huynh.
Đều là cán bộ trung tâm đăng kiểm 1702G về hành vi nhận hối lộ.
Bước đầu cơ quan công an xác định 8 đối tượng trên đã thỏa thuận với nhiều chủ phương tiện.
Thu những khoản tiền ngoài phí và lệ phí quy định để bỏ qua các lỗi vi phạm của các phương tiện.
Dẫn đến làm sai lệch kết quả kiểm định, cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho các xe không đủ điều kiện tiêu chuẩn an toàn.
Hiện công an tỉnh Thái Bình đang điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng.
Và triệt để thu hồi tài sản theo quy định của pháp luật.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng, Nguyễn Bảo An Khang và Nguyễn Phước Lộc.
Cùng chú tại huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre đã bị bắt giữ.
Đây là hai đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Từ tháng 1, từ tháng 8 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã lôi kéo hơn 17.000 người.
Tham gia đánh bạc trực tuyến với số tiền trên 100 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Bến Tre đã thu giữ nhiều máy tính xách tay, máy vi tính để bàn.
Điện thoại di động và hơn 500 thẻ sim được các đối tượng sử dụng để mở các tài khoản.
Phục vụ cho các hoạt động giao dịch thu tiền đồng bọn.
Đồng thời thu giữ được số tiền hàng trăm triệu đồng trong tài khoản của các đối tượng.
Ngoài hai đối tượng trên, cơ quan chức năng cũng đã mời làm việc với hàng chục đối tượng.
Là con bạc trong đường dây đánh bạc này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa thi hành các quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Lê Trúc Hào, trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 16 tháng 3 năm 2022, Lê Trúc Hào cùng nhóm bạn tổ chức nhậu.
Tại phường Phú Khương, thành phố Bến Tre thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Với nhóm thanh niên khác, trong đó có Phạm Nam Sơn.
Sau đó Sơn dùng xe mô tô bỏ chạy.
Thế vậy Hà điều khiển xe ô tô đuổi theo Sơn.
Khi đến khu vực xã Phú Hưng, Hào đã dùng xe ô tô đâm vào xe mô tô của Sơn.
Đang điều khiển làm anh này bị té ngã và thương tích 87.
Với hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng và công cụ hỗ trợ, Hồ Văn Huy.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã bị tạm giữ.
Tăng vật lực lượng công an tạm giữ gồm một cây roi điện, một cây súng rulo.
Mươi viên đạn và một cây kiếm tự chế.
Qua điều tra ban đầu, Hồ Văn Huy khai nhận giữa tháng 12 năm 2022.
Đã đặt mua trên mạng số tăng vật trên với giá là 8 triệu 750 nghìn đồng.
Sau đó cất giấu tại phòng trọ.
Ngoài ra tại phòng trọ của Huy còn có 8 người nữ là nhân viên do Huy quản lý.
Khi có người yêu cầu nữ tiếp viên phục vụ hát karaoke.
Thì Huy sẽ bố trí với giá tiền là 300.000 đồng một người một giờ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã tiến hành.
Bắt giữ đối tượng Lê Hồng Thái trú tại phường Điện An, thị xã Điện Bàn.
Về hành vi mua bán trái phép vũ khí, công cụ hỗ trợ. Khám xét nhà của đối tượng Thái.
Lực lượng công an phát hiện và tạm giữ 7 khẩu súng, 1.015 viên đạn các loại.
Hai bình xịt hơi cay, một con dao và một số phụ kiện chế lắp súng.
Thưa quý vị, sau 21 ngày nỗ lực thực hiện công tác cứu hộ tại công trình cầu Rọc Sen.
Xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, thì vào rạng sáng nay.
Lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể của bé Thái Lý Hạo Nam sinh năm 2012 lên mặt đất.
Các lực lượng chuyên môn đã phối hợp và có sự chỉ đạo trực tiếp của các nhóm chuyên gia.
Trong thực hiện công tác cứu hộ, vào lúc 1 giờ 20 phút sáng nay, thi thể của bé Hạo Nam đã được đưa lên.
Sau đó lực lượng chức năng thực hiện công tác pháp y, khâm liệm.
Có sự chứng kiến của gia đình, chính quyền địa phương và cơ quan chuyên môn.
Theo kết quả điều tra, qua pháp y đại thể tại hiện trường.
Nhận định sơ bộ ban đầu, bé bị đa chấn thương và rơi vào môi trường nước dẫn đến tử vong.
Thưa quý vị, dịp cận Tết.
Các chợ nhộn nhịp hàng hóa tấp nập hơn nhiều so với ngày thường.
Kéo theo đó, nhiều tiểu thương cũng phải tận dụng chỗ trống.
Thậm chí là lấn chiếm cả lối thoát hiểm để bày hàng hóa.
Một khi rủi ro xảy ra thì khó có thể bảo đảm được việc thoát hiểm và chữa cháy kịp thời.
Nhằm ngăn ngừa kiểm soát hiệu quả nguy cơ cháy nổ.
Tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phối hợp.
Với ban quản lý các chợ, tăng cường các biện pháp công tác.
Chợ Cồn, chợ sầm uất nhất Đà Nẵng.
Ở thời điểm này, công tác phòng ngừa cháy nổ đang được tập trung cao độ.
Lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp và cơ sở thường xuyên tổ chức diễn tập giả định như thế này.
Các đám cháy tại kiosk nhanh chóng được dập tắt.
Bên cạnh việc ban quản lý chợ tăng cường thành viên tham gia ứng trực.
Từ ngày 23 tháng Chạp, một đội chữa cháy chuyên nghiệp được cắt cử.
Túc trực 24/24, sẵn sàng xử lý tình huống.
Qua những buổi thực tập phối hợp giữa lực lượng cơ sở của bên chợ Cồn.
Và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp của phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Đà Nẵng thì sẽ giúp cho lực lượng hai bên là nắm vững về.
Cũng như là thông thạo về địa hình của khu vực chợ Cồn.
Cũng như là khu vực xung quanh chợ Cồn.
Từ đó thì có thể đề ra các phương pháp và biện pháp để phòng ngừa đảm bảo.
Trong công tác an toàn phòng cháy cháy trong dịp Tết.
Đặc biệt là những cái.
Trung tâm thương mại và các chợ truyền thống.
Vừa qua thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lại công ty quản lý chợ.
Bố trí một cái kiếp trực thường trực từ ngày 23 cho đến hết đêm ngày 30.
Tại trung tâm thương mại Chợ Cồn để sẵn sàng xử lý các tình huống cháy nổ xảy ra.
Tại một cái chợ truyền thống lớn nhất của thành phố.
Chợ Cồn có khoảng 2.200 kiosk buôn bán, do đó không chỉ vào ban ngày.
Hàng đêm luôn.
Có lực lượng kiểm soát bên trong chợ, nếu phát hiện tiểu thương thờ cúng.
Không kiểm tra hệ thống điện trước khi ra về, hàng hóa đặt lấn chiếm lối thoát hiểm.
Ban quản lý sẽ lập biên bản xử lý. Dù các hoạt động tuyên truyền diễn ra thường xuyên.
Tuy nhiên, với tâm lý lơ là, chỉ tập trung vào việc kiếm lợi nhuận, các trường hợp vi phạm vẫn xảy ra.
Có nhiều người về đến nhà quên, quay lên 3-4 km phải tắt công tắc. Chính vì vậy một hai lần như vậy.
Họ ai cũng phải nhắc nhở nhau.
Kiểm tra từng quầy hàng một, nếu hộ kinh doanh chưa tắt điện chúng ta phải tắt điện và lập.
Biên bản để ghi nhận việc sáng ngày mai sẽ mời hộ kinh doanh đó vào làm việc để đảm bảo công tác quản.
Lý và an toàn trong sử dụng điện. Thì ngoài ra chúng tôi cũng có cái công tác là tổ tuần tra kiểm soát là thường xuyên trong.
Vấn đề mà ekip trực và báo cáo tại trên cái mạng phần mềm của cái ca trực chụp hình tại hiện trường của những cái.
Hộ kinh doanh hoặc những cái vi phạm về đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Một vụ cháy chợ tại Bình Định thiêu rụi toàn bộ 10 kiosk bán hàng mỹ phẩm, quần áo vừa xảy ra vào.
Rạng sáng ngày 28 Tết như một cảnh báo về an toàn cháy nổ tại các chợ truyền thống những ngày giáp.
Tết. Nếu tiểu thương không nhận thức rõ tầm quan trọng về việc chấp hành quy định an toàn phòng.
Cháy chữa cháy thì hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Mở đầu sẽ là thông tin bắt giữ 15 đối tượng tại.
Điện Biên, Lai Châu và hai tỉnh Udom Say, Phong Sỉ Lào của Lào và thu giữ 38 bánh.
Heroin, 3 kg ma túy đá, một khẩu súng, 157 viên đạn các loại, một hộp tiếp đạn AK, 180 triệu kíp Lào.
Đây là kết quả mà chỉ trong vòng chưa đầy 75 giờ đồng hồ, Công an tỉnh Điện Biên đồng chủ trì cùng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với công an các tỉnh Bắc Lào điều tra.
Làm rõ và triệt xóa toàn bộ đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ.
Tháng 8 năm 2022, chuyên án được xác lập với sự phối hợp chặt chẽ của.
Công an Điện Biên và công an các tỉnh Bắc Lào.
Hơn 450 lượt cán bộ chiến sĩ của công an các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai.
Cùng các cục nghiệp vụ Bộ Công an và Công an hai tỉnh Bắc Lào đã được triển khai vào cuộc.
Quá trình đấu tranh với chuyên án này thì chúng tôi xác định đối tượng cầm đầu đường dây là Vàng A Chứ.
Sinh năm 1988, trú tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Thì đối tượng này chúng tôi đã đấu tranh và bóc giữ rất nhiều mắt xích.
Của đối tượng, các đối tượng trong cái đường dây ma túy này chủ yếu là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Sinh sống ở vùng rừng núi hẻo lánh.
Vì vậy chúng hiểu và rất thông thạo địa bàn.
Chúng lợi dụng địa hình rừng núi để vận chuyển ma túy.
Từ đó gây khó khăn rất lớn cho chúng tôi trong quá trình nắm thông tin về các đối tượng trong đường dây.
Và tìm cách và xây dựng được cái kế hoạch phá án.
7 giờ ngày 8 tháng 1 năm 2023.
Tại khu vực bản Hồ Chim Hai, xã Ma Thì Hồ, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Ban chuyên án gồm Công an tỉnh Điện Biên, Công an hai tỉnh Udomsai, Phong Sa Lì.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã phát hiện và bắt quả tăng hai đối tượng.
Phan Sinh Khi và Vàng A Vả, sinh năm 1990, cùng chú tại xã Hồi Lếch, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép 28 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ hai đối tượng.
Là Thảo A Vang và Vàng A Tùng cùng chú tại xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cùng lúc đó tại Lào, tổ công tác đã đột kích vào cụm bản Hồi Lả.
Bắt giữ thành công đối tượng là Khăm Mạ Vông, tên thường gọi là Dung.
Đây chính là đối tượng đã thực hiện giao dịch 28 bánh heroin với nhóm đối tượng Phan Xìn Khi.
Đấu tranh khai thác là Dung khai nhận trước đó đã mua bán và vận chuyển hai lần.
Với tổng số 20 kg thuốc phiện và 21 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Cho các đối tượng trên.
Trong khi đó, vào ngày 11 tháng 1, tại Udomsai, lực lượng phối hợp đã bắt giữ Vàng A Chứ.
Có tên gọi khác tại Lào là Vàng A Dành, chú tại tỉnh Điện Biên.
Thu giữ 1 kg ma túy đá, một khẩu súng PCP và nhiều vật chứng khác.
Tiếp đó, rạng sáng ngày 12 tháng 1, tổ công tác tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đã bắt giữ Vàng A Thanh.
Chúng ta đã tiến hành rà soát các đối tượng.
Đầu tiên là những đối tượng nghi vấn phạm tội về ma túy.
Và có nhân thân là người Việt Nam hiện nay cư trú ở bên Lào.
Và đặc biệt là những đối tượng cư trú bất hợp pháp để chúng ta rà soát nổi lên.
Và từ đó để rà soát và sàng lọc ra được đối tượng nghi vấn.
Mà chúng ta cần tập trung đấu tranh làm rõ trong chuyên án.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2022 đến nay.
Đã mua bán trên 412 bánh heroin, 28 kg thuốc phiện, 3 kg ma túy đá. Đây là chuyên án điển hình về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Lào trong.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy, bắt giữ và di lý thành công các đối tượng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy trên đất Lào đưa về Việt Nam.

và một trăm linh tỷ đồng
Từ tháng 8 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã lôi kéo hơn 17 người tham gia đánh bạc trực tuyến.
Với số tiền trên 100 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Bến Tre đã thu giữ nhiều máy tính xách tay.
Máy vi tính để bàn, điện thoại di động và hơn 500 thẻ sim.
Được các đối tượng sử dụng để mở các tài khoản phục vụ cho các hoạt động giao dịch thu tiền đồng bọn.
Đồng thời thu giữ được số tiền hàng trăm triệu đồng trong tài khoản của các đối tượng.
Ngoài hai đối tượng trên, cơ quan chức năng cũng đã mời.
Làm việc với hàng chục đối tượng là con bạc trong đường dây đánh bạc trên.
Thông tin liên quan đến vụ giải cứu cháu bé tại Đồng Tháp.
Vào lúc 1 h 20 phút ngày 20 tháng 1, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã đưa được thi thể bé Thái Lý Hạo Nam.
Lên mặt đất và kết thúc 21 ngày, các lực lượng tập trung toàn lực để thực hiện việc cứu nạn cứu hộ.
Sau khi kéo được đoạn bê tông thứ hai lên mặt đất, lực lượng cứu nạn cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Tháp đã đeo bình giữ khí xuống độ sâu hơn 26 mét trong lồng ống sắt.
Bao quanh trụ bê tông và dùng thiết bị chuyên dụng để thực hiện việc tìm kiếm thi thể nạn nhân.
Do trong ống vách nhỏ hẹp, thao tác thực hiện khó khăn, lực lượng phải chia từng nhóm hai người xuống để thực hiện.
Sau đó thay nhóm khác để đảm bảo sức khỏe. Với sự phối hợp nhịp nhàng và quyết tâm của các lực lượng.
Sự chỉ đạo của lãnh đạo Ubnd tỉnh Đồng Tháp, đặc biệt là sự chỉ đạo trực tiếp của ban giám đốc công an tỉnh Đồng Tháp.
Sau hơn 3 tiếng thực hiện, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã đưa được thi thể bé Hạo Nam lên mặt đất.
Sau khi đưa thi thể cháu bé lên mặt đất, các cơ quan chuyên môn đã tiến hành công tác pháp y theo quy định.
Đồng thời tiến hành bàn giao thi thể của cháu về với gia đình.
Thưa quý vị, mặc dù đã có chỉ đạo của Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Trọng Đông.
Về việc xử lý các công trình vi phạm trật tự xây dựng, chiếm dụng mặt bằng nằm trong phạm vi ranh giới.
Tuy nhiên thì đến nay tình trạng trên vẫn ngang nhiên diễn ra và dường như là đang thách thức sự chỉ đạo của lãnh đạo thành.
Hà Nội. Dưới chân đường sắt trên cao, đoạn Yên Lãng.
Phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngõ 177 Yên Lãng.
Vật liệu xây dựng được tập kết tràn lan ngay dưới chân cầu.
Các phương tiện vận chuyển náo loạn khu ngõ.
Ngay bên cạnh điểm tập kết vật liệu xây dựng là một quán nhậu, bàn ghế được bày tràn lan như thế này.
Đi sâu vào trong ngõ, xen lẫn khu vực đã được cải tạo dựng hàng rào, là hàng quán kinh doanh nước giải khát.
Mặt bằng dưới chân đường sắt trên cao bị chiếm dụng hoàn toàn.
Người dân nơi đây.
Nhiều lần bức xúc trước những hoạt động này.
Điểm tập kết vật liệu xây dựng gây ô nhiễm.
Các hàng quán gây tiếng ồn.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn giao thông tại khu vực.
Hiện nay chỉ có trăn trở nhất là vấn đề tập kết vật liệu xây dựng.
Thế thì ở đây có hai cái cơ sở mà chúng tôi cũng đã đề nghị nhiều.
Thế thì có lúc thì họ thực hiện được.
Nhưng có những lúc thật sự đấy là cũng gây rất là.
Có thể nói là cũng.
Nó rất bức xúc của nhân dân.
Và chúng tôi thấy cũng không cảm thấy cũng không ổn lắm.
Bởi vì ngay trong khu dân cư đấy thì như vậy là.
Người ta cứ chất vật liệu xây dựng rồi vận chuyển coi như ngày đêm ảnh hưởng tới khu dân cư.
Thế cái phần này đề xuất rồi.
Và tôi nghĩ phường cũng rất nhiều biện pháp rồi.
Thế nhưng bây giờ là để triệt để vấn đề này thì thật sự cũng chưa triệt để.
Các điểm vi phạm này ngay gần với trụ sở Ủy ban nhân dân phường Thịnh Quang.
Sau khi ghi nhận thực tế.
Và phản ánh với chính quyền địa phương phường Thịnh Quang.
Quán nhậu đã được xử lý.
Không còn tình trạng bàn ghế bày tràn lan dưới chân cầu.
Mặt bằng đã được trả lại.
Tuy nhiên, khu vực điểm tập kết vật liệu xây dựng vẫn án ngữ tại đây.
Bản chất mà nói, đối với những việc đấy thì ít nhiều.
Có gọn thì nó cũng sẽ có ảnh hưởng liên quan đến bụi, liên quan tiếng ồn.
Về người dân khi chúng ta sử dụng những cái dịch vụ đó thì rất muốn ở gần nhà.
Và càng thuận tiện bao nhiêu càng tốt.
Nhưng với những hộ mà ở gần đấy mà người ta không dùng.
Hoặc khi hoặc không sử dụng dịch vụ đấy thì đúng là người ta cũng không mong muốn cái việc này.
Thì nó có những cái giữa khách quan, chủ quan nó đan xen nhau.
Những trường hợp có vi phạm ấy, một là phải thu gọn lại.
Hai, nếu bày bừa ra là phải bốc dỡ.
Còn trong trường hợp mà họ không làm.
Thì công an phường và ủy ban phường chúng tôi sẽ lập biên bản và xử phạt.
Để kiểm soát trật tự đô thị cũng như tình hình an ninh trật tự tại khu vực.
Camera giám sát đã được lắp đặt tại đây.
Vi phạm đã rõ, chính quyền địa phương đã vào cuộc xử lý.
Thế nhưng, như vậy là chưa đủ răn đe để những vi phạm còn tồn tại.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Cũng như ảnh hưởng đến mặt bằng đường sắt trên cao.
câu hỏi được đặt ra bao giờ vi phạm sẽ được xử lý xuất điểm
Bao giờ vi phạm sẽ được xử lý rứt điểm.